chương trình đời sống văn nghệ tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây
mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư

hẹn gặp lại các bạn trong các chương trình lần sau
Chúng tôi xin được tạm dừng tại đây. Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình, quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư phongvanhoa@nhandan.org.vn hoặc có số điện thoại 024 32 669 508. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.